Bên lề phiên thảo luận về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Ý kiến đại biểu cho rằng là cần có quy định chặt chẽ hơn trong những trường hợp công chức chuyển sang viên chức và ngược lại. Nếu chúng ta không có quy định chặt chẽ trong cái chuyện là giữa.
bên lề phiên thảo luận về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức

Là ngay cả một số các cái chính quyền ngày xưa thì cái chuyện giáng chức cũng là chuyện bình thường thôi.
Sau đó sau một thời gian nếu phấn đấu tốt, nếu có điều kiện tốt, anh lại tiếp tục phấn đấu, anh tiếp tục rèn luyện thì lại được thăng chức.
Thế thì cái việc mà chúng ta có nhất thiết phải bỏ giáng chức hay không thì đề nghị là chính phủ cũng tiếp tục nghiên cứu xem xét một cách kỹ lưỡng.